Nhiều nhà vườn trồng nho ở Ninh Thuận đang tất bật với việc xuất bán cây nho cảnh để phục vụ nhu cầu của người dân trong và ngoài tỉnh nhân dịp đón xuân Mậu Tuất.
Năm nay các nhà vườn sẽ cung ứng cho thị trường hơn 10.000 cây nho cảnh, giá từ 100 đến 400 nghìn một cây.
Cây nho kiểng là sản phẩm sáng tạo độc đáo của nông dân ở Ninh Thuận trong vài năm gần đây.
Giá mỗi chậu nho kiểng tùy thuộc vào số lượng chùm quả trên mỗi cây nhiều hay ít, thân cây khỏe.
Một cái chậu kiểng như thế này là phải chuẩn bị trước 6 tháng, là trước là mình phải chuẩn bị cái cây để mà mình xây lá.
Thay lá xong rồi mình mới ra ngoài vườn của mấy bà con á, mình mới mua thêm cái vườn nho có trái, rồi mình chiết những cái bầu chiết ở trên vườn á, bầu chiết tức là bầu chiết có cái chùm trái nó ra rễ.
Rồi mình mới về.
Mình đem về mình vô trong cái chậu, mình phối cộng với lại những cái lá của mình đã xay sẵn ở nhà.
Xây lên, nói chung mình phối vô cho nó vừa cân đối, vừa lá, vừa chậu, vừa trái.
Mình và của sản phẩm của mình có thêm vài cái chùm bông nữa.
Theo các chủ vườn, gốc nho kiểng có tuổi đời càng cao càng có giá trị.
Theo quan niệm của giới yêu thích cây kiểng, ngày Tết trưng nho kiểng nhằm cầu mong cho gia chủ tăng thêm tài lộc, sức khỏe.